Tại đền Vạn Kiếp, khu di tích Côn Sơn Kiếp Bạc, tỉnh Hải Dương đã tổ chức lễ tưởng niệm 719 năm ngày mất Hưng Đạo Đại Vương Trần Quốc Tuấn năm 1300 năm 2019 và khai hội mùa thu Côn Sơn Kiếp Bạc.
Tại buổi lễ, các đại biểu du khách thập phương cùng tưởng niệm và ôn lại về thân thế và sự nghiệp hào hùng của người anh hùng dân tộc Trần Hưng Đạo, một nhà chính trị, quân sự lừng lẫy thời Trần.
Hưng Đạo Đại Vương được ghi công trong lịch sử Việt Nam với việc 3 lần chống quân Nguyên Mông. Sau diễn văn tưởng niệm 719 năm ngày mất Hưng Đạo Đại Vương Trần Quốc Tuấn và Văn Tế, các đại biểu và nhân dân đã dâng hương tưởng niệm. Sau lễ tưởng niệm là lễ diễn xướng hội quân trên sông Lục Đầu.